Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp công tước xứ Cambridge.
Bá tước xứ Strathearn của Scotland, Nam tước xứ Carrickfergus của Bắc Ireland.
Hoàng tử Anh William Arthur Philip Louis tại trụ sở chính phủ.
Trong chuyến thăm lần đầu tiên của hoàng tử tới Việt Nam.
Hoan nghênh và chào mừng công tước xứ Cambridge, Hoàng tử William tới Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng về sự phát triển tốt đẹp.
Của mối quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Vương quốc Anh.
Trên tất cả các lĩnh vực. Tin tưởng chuyến thăm Việt Nam.
Của công tước xứ Cambridge sẽ thành công tốt đẹp.
Thủ tướng nhấn mạnh, Việt Nam luôn mong muốn thúc đẩy hợp tác với Vương quốc Anh.
Khẳng định hợp tác kinh tế là trụ cột trong quan hệ giữa hai nước.
Thủ tướng bày tỏ mong muốn công tước xứ Cambridge ủng hộ có biện pháp.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác và tình hữu nghị giữa hai nước.
Ngày một phát triển tốt đẹp hơn trong thời gian tới.
Thủ tướng chúc công tước đồng chủ trì thành công hội nghị tại Hà Nội.
Về phòng chống buôn bán trái phép các loại động vật, thực vật hoang dã.
Thủ tướng cho biết, Việt Nam đặc biệt quan tâm đến việc bảo vệ động vật hoang dã.
Và trên thực tế, công tác này luôn được triển khai đồng bộ trong việc xây dựng.
Hoàn thiện thể chế và trong triển khai áp dụng các quy định của pháp luật.
Các cơ quan chức năng của Việt Nam cũng xử lý nghiêm các hành vi buôn lậu.
Buôn bán động vật hoang dã qua biên giới, cả trên bộ, trên biển và hàng không.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng mong muốn Vương quốc Anh tiếp tục ủng hộ.
Hỗ trợ Việt Nam để triển khai nhiệm vụ này một cách hiệu quả trong thời gian tới.
Chuyến thăm Việt Nam lần đầu tiên này là để tìm hiểu đất nước, con người.
Và kết quả công tác phòng chống buôn bán thực vật, động vật hoang dã.
Công tước xứ Cambridge đánh giá cao kết quả nỗ lực bảo tồn động vật hoang dã của Việt Nam.
Và cho rằng việc tăng cường pháp luật trong cuộc chiến này tại Việt Nam.
Có thể trở thành một hình mẫu để các quốc gia khác học tập.
Cuộc chiến bảo vệ các loại động vật quý hiếm là vấn đề xuyên quốc gia.
Xuyên biên giới và mang tính cấp bách.
Công tước cho biết đây cũng là mục tiêu của hội nghị tại Hà Nội.
Về chống buôn bán trái phép động thực vật hoang dã.
Công tước xứ Cambridge cho rằng sự ủng hộ và cuộc quyết liệt của chính phủ.
Là điều kiện quan trọng để bảo đảm cho thắng lợi của cuộc chiến bảo vệ động vật hoang dã.
Và có ý nghĩa lớn trong việc đối phó, xử lý tội phạm buôn bán động vật hoang dã.
Loại tội phạm có mức độ nguy hiểm.
Tương đương với tội phạm buôn bán người.